Hôm nay ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại.
Đã tổ chức lễ trao giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại năm hai nghìn mười chín.
Dự lễ trao giải có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đây là lần thứ ba giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại được tổ chức.
Giải thưởng nhằm ghi nhận và tôn vinh những tác giả, nhóm tác giả có tác phẩm xuất sắc trong lĩnh vực thông tin đối ngoại.
Tạo động lực cho phóng viên, cơ quan báo chí, cơ quan xuất bản tích cực tham gia tuyên truyền đối ngoại.
Tăng cường sự kết nối giữa các cơ quan, đơn vị, địa phương nhằm nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Năm nay, ban tổ chức đã nhận được 893 tác phẩm dự giải.
Sau các vòng lựa chọn, ban tổ chức đã chọn 69 tác phẩm để trao giải, gồm 6 giải nhất, 15 giải nhì, 18 giải ba và 30 giải khuyến khích.
Phát biểu tại lễ trao giải, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh.
Chất lượng của các tác phẩm tham gia giải năm nay tốt hơn những năm trước.
Nội dung các tác phẩm đều phong phú, đề cập toàn diện đến đời sống chính trị, kinh tế, xã hội, văn hóa trong nước.
Cũng như đời sống của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Các tác phẩm cũng thông tin chính xác, kịp thời và sinh động về chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Quan điểm và lập trường của Việt Nam về các vấn đề quốc tế và khu vực, đấu tranh phản bác những thông tin sai sự thật, luận điệu xuyên tạc về Việt Nam.
Thành công của giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại năm 2016 cho thấy uy tín của giải ngày càng được nâng cao.
Và khẳng định vai trò quan trọng của công tác thông tin, tuyên truyền đối ngoại hiện nay.